Công tác đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ vẫn còn chủ quan, lơ là, khiến nguy cơ xảy ra hỏa hoạn là rất cao.
Mới đây, một vụ cháy đã xảy ra tại bốt bán vé vào đền Ngọc Sơn, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, là hồi chuông cảnh báo nguy cơ cháy nổ với loại hình này.
Đây cũng sẽ là nội dung chúng tôi đề cập trong chuyên mục tiêu điểm ngày hôm nay.
Còn ngay sau đây sẽ là thông tin về diễn biến tình hình cháy nổ xảy ra trên cả nước trong tuần vừa qua.

Được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Nai dập tắt vào lúc 18 giờ cùng ngày.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, nguyên nhân cháy là do chập hệ thống điện.
Tại Hà Nội, vào lúc gần 17 h ngày 29 tháng 3, cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhận được tin báo cháy nhà dân tại đường Lạc Long Quân, phường Nhật Tân, quận Tây Hồ.
Hàng chục cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Tây Hồ cùng hai xe chữa cháy đến hiện trường triển khai dập lửa và cứu hộ cứu nạn.
Khu vực xảy ra cháy tại tầng 5 của ngôi nhà được sử dụng là phòng tập gym.
Khi tiếp cận hiện trường, cảnh sát nhận thấy có nhiều người mắc kẹt bên trong nên đã triển khai hai mũi tiến công.
Một mũi đi theo cầu thang bộ lên trên, một mũi khác tiếp cận từ phía nhà hàng xóm, phá cửa song sắt để giải cứu ba người bị mắc kẹt ra ngoài an toàn.
Đến 18 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Tuy nhiên, các trang thiết bị trong phòng tập đã bị lửa thiêu rụi.
Thưa quý vị, Tháp Bút, Cầu Thê Húc, Đền Ngọc Sơn, Hồ Gươm là cụm di tích quốc gia đặc biệt nằm giữa thủ đô Hà Nội.
Vào tối ngày 25 tháng 3 vừa qua, lần đầu tiên tại cụm di tích này đã xảy ra vụ cháy bốt bán vé vào đền.
Vụ cháy khiến nhiều người dân và du khách hoảng hốt và cũng cho thấy một thực tế.
Đó là tại các điểm du lịch tâm linh luôn tồn tại những gian hàng bán vé hay kinh doanh các mặt hàng phục vụ nhu cầu của du khách.
Nhưng không đảm bảo an toàn cháy nổ. Những vi phạm này cần sớm được chấn chỉnh và khắc phục.
Vào khoảng 18 h ngày 25 tháng 3, tại công trình bốt bán vé vào đền Ngọc Sơn bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Bốt được quây tôn, xung quanh dán giấy, bên trong có nhiều giấy tờ. Thời điểm cháy vẫn còn nhóm du khách đứng trên cầu.
Công an quận Hoàn Kiếm đã điều hai xe chữa cháy tới hiện trường và vụ cháy được nhanh chóng dập tắt sau ít.
Bốt bán vé rộng khoảng 1,5 m2 bị cháy rụi hoàn toàn, không có thiệt hại về người.
Do khu vực bốt nằm tách biệt với đền Ngọc Sơn và cầu Thê Húc nên không gây ảnh hưởng đến công trình.
Nguyên nhân cháy ban đầu được xác định có thể là do chập cháy điện.
Tuy nhiên, sự việc này cũng là hồi chuông báo động về những nguy cơ mất an toàn cháy nổ tại các cơ sở bên ngoài các khu du lịch tâm linh.
Đây là một dãy hàng quán kinh.
Đủ các mặt hàng phục vụ nhu cầu của du khách bên ngoài khu di tích Đền Và, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Gian hàng này bày bán nhiều hàng mã là vật liệu dễ cháy. Nhưng đường điện đấu nối, câu móc loằng ngoằng.
Chủ quầy hàng thậm chí vô tư đặt cắm sạc bình điện ắc quy ngay giữa hàng hóa là hàng mã.
Sự chủ quan, thiếu ý thức trong việc chấp hành quy định về cháy nổ tại quầy hàng này sẽ khiến hỏa hoạn.
Có thể xảy ra bất cứ khi nào.
Tình trạng tương tự quầy hàng này đang diễn ra khá phổ biến tại nhiều các cơ sở du lịch tâm linh hay tại các điểm vui chơi tập trung đông người.
Giờ sau buổi đây cô phải di chuyển ngay đi khác nhé, tránh trường hợp thuận tiện là. Sau lúc này chúng tôi sẽ chuyển.
An toàn hơn.
Với lượng khách lớn thì chắc chắn là cái việc mà chấp hành các quy định về an toàn cháy nổ cũng sẽ chắc chắn nó cũng sẽ có nhiều cái.

Một cái nguy cơ tiềm ẩn nữa mà chúng tôi cũng xác định đó là ví dụ bên ngoài.
Bên ngoài ở các cái đình chùa Miếu Mạo thì có rất nhiều các hàng quán.
Mà đây chỉ là những cơ sở tạm bợ vì không được phép xây dựng kiên cố.
Nên cái việc mà chấp hành các quy định về an toàn phòng cháy còn có nhiều bất cập.
Đấy, thì thực tế chúng tôi cũng đã có những cái biện pháp là phòng ngừa.
Ví dụ như là đầu năm đã tổ chức về tập huấn phòng cháy chữa cháy cho những người mà các hộ kinh doanh.
Ví dụ như đền Và này.
Và thứ hai là 100% các hộ kinh doanh này đều phải có trang bị phương tiện phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Tất nhiên là nguy cơ về an toàn điện cũng là một nguy cơ lớn xảy ra thì chúng tôi cũng đã thường xuyên.
Tuy nhiên chính vì do cái yếu tố là nhà tạm.
Nên là bản thân người dân vẫn còn chủ quan lơ là.
Vẫn có tình trạng câu móc kéo từ chỗ nọ sang chỗ kia để tiện lợi cho cái việc mà phục vụ khách.
Ví dụ thắp cái bóng đèn hay là đun nấu.
Đấy thì những cái vấn đề đó thì chúng tôi cũng đã nêu rất các cái nguy cơ.
Để chúng tôi cũng có những biện pháp đề phòng và cho người dân biết.
Người ta cũng phải có ý thức chấp hành hơn trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Thực tế hiện nay, tại bất cứ khu du lịch tâm linh nào.
Cũng có hàng loạt các hàng quán mọc lên từ bên ngoài đến sát các điểm di tích.
Do đây đều là các quầy dựng tạm bợ.
Các hộ kinh doanh lại chỉ chú trọng vào mục đích bán hàng mà xem nhẹ các yếu tố an toàn cháy nổ.
Chính vì vậy, lực lượng chức năng tại địa phương và ban quản lý các điểm du lịch tâm linh.
Cần đặc biệt giám sát.
Kiểm tra, chấn chỉnh ý thức của các chủ kinh doanh loại hình này.
Ở đây chúng tôi bán hàng ở trên này thì toàn là hàng mã thế này.
Phòng chống cháy nổ lúc nào chúng tôi phải đưa ra hàng đầu.
Và các đồng chí công an ở phường lúc nào đến đây cũng phải nói là các bà chú ý đến những cái này.
Và phát cấp mỗi một nhà là một cái bình phòng cháy chữa cháy.
Đấy, để không may xảy ra hỏa hoạn nhưng không bao giờ có.
Vì các đồng chí công an phường lúc nào cũng lên nhắc nhở.
Bà con chị em là phải phòng chống cháy nổ. Thời điểm hiện nay, các tỉnh phía Nam đang bước vào cao điểm mùa khô, nắng nóng kéo dài. Đây cũng là lúc lượng du khách đổ.
các đồng chí công an phường lúc nào cũng lên nhắc nhở

Với phong cảnh sơn thủy hữu tình.
Thiền viện Trúc Lâm An Giang tọa lạc tại thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn.
Đón hàng ngàn lượt khách du lịch thập phương đến tham quan chiêm bái vào những ngày cuối tuần.
Theo đó, các cơ sở kinh doanh phòng trọ, nhà nghỉ quanh điểm du lịch này cũng luôn kín khách đặt phòng.
Các chủ cơ sở dù đã được tuyên truyền nhắc nhở về công tác đảm bảo an toàn cháy nổ.
Nhưng vẫn còn có sự chủ quan.
Đa số hộ kinh doanh thì cũng nhận thức được cái tầm quan trọng công tác phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên thì bên cạnh đó một số hộ thì cũng có trang bị phương tiện.
Tuy nhiên thì trang bị phương tiện đã lâu và bị cũ nhưng không sử dụng được.
Thứ hai thì vấn đề về niêm yết nội quy tiêu lệnh thì lại sai vị trí.
Thứ ba thì là cái vấn đề câu mắc thiết bị điện là không có đảm bảo cái vấn đề an toàn phòng cháy chữa cháy.
Con mắt đi bên ngoài, không đi trong ống nhựa bảo vệ.
Còn rất là nhiều hộ thắp nhang thờ cúng trong khu vực kinh doanh.
Tại các điểm du lịch tâm linh như thế này trên địa bàn tỉnh An Giang.
Thường đón từ 2.000 đến 8.000 lượt khách đến hành hương chiêm bái mỗi ngày.
Các hoạt động như thắp nhang, đèn, đốt vàng mã, kinh doanh trong khu vực.
Luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất cao.
Chính vì vậy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và ban quản lý các điểm di tích này đã tăng cường kiểm tra các trang thiết bị.
Phương tiện phòng cháy chữa cháy trong và ngoài khu di tích.
Đảm bảo chủ động, linh hoạt, ứng phó khi có tình huống cháy nổ xảy ra. Thiền viện Trúc Lâm An Giang thì nói về cái khâu đảm bảo cháy nổ thì rất là cao, mới thấy cũng là tất cả các thiết bị cũng rất là an toàn, cũng được tất cả các Phật tử họ cũng tư vấn, họ là những cái người mà có cái kinh nghiệm trong cuộc sống này, họ làm thì tất cả các.
Thiết bị của điện thì rất là tốt. Thường xuyên là kiểm tra các cái công cụ phòng cháy chữa cháy, cũng như là thường xuyên nhắc nhở khách hạn chế đốt nhang, đốt đồ để gây cái ảnh hưởng cháy nổ trong cái khu vực.
Bên cạnh đó thì ban quản trị cũng có trang bị cái hệ thống camera.
Khi có cái tình huống mà cháy xảy ra thì hệ thống camera sẽ thông báo cho cái lực lượng gần nhất.
Để kịp thời dập tắt cái đám cháy đó.
Dự báo thời gian tới, thời tiết tiếp tục nắng nóng kéo dài.
Cùng với lượng khách đổ về các điểm du lịch ngày một đông.
Nguy cơ cháy nổ là luôn tiềm ẩn và có thể xảy ra.
Bất cứ khi nào nếu như công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy không được quan tâm, chú trọng.
Chúng tôi sẽ tăng cường mạnh mẽ công tác tuyên truyền, phổ biến kiến thức pháp luật.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho các cơ sở kinh doanh du lịch.
Cho khách hành hương đến tham quan du lịch để nâng cao kiến thức, kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Đối với các cơ sở này cũng như là khách hành hương.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng phối hợp công an các đơn vị địa phương.
Tiến hành kiểm tra chặt chẽ cái điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm nội quy quy định phòng cháy chữa cháy.
Đối với các cơ sở du lịch trên địa bàn toàn tỉnh.
Chúng tôi cũng chủ động phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Tổ chức xây dựng phương án chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Để làm sao xử lý nhanh chóng, kịp thời các tình huống cháy nổ xảy ra.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các cơ sở du lịch.
Cũng như là khách hành hương tham gia quan du lịch trên địa bàn toàn tỉnh.
Những điểm du lịch tâm linh đều là những công trình mang những giá trị văn hóa.
Giá trị lịch sử rất lớn.
Chính vì vậy, việc đảm bảo an toàn cháy nổ tại các địa điểm này.
Cần được đặc biệt chú trọng.
Và cũng không để tâm lý chủ quan, lơ là trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở kinh doanh xung quanh các công trình này.
Những người đứng đầu, ban quản lý cần thể hiện rõ trách nhiệm của người đứng đầu.
Kiên quyết chấn chỉnh.
Xử lý hành vi vi phạm với mục tiêu đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Các điểm di tích, du lịch tâm linh.
Chuyên mục Bạn nên biết tuần này sẽ là những tư vấn hữu ích.
Của lực lượng cứu nạn cứu hộ chuyên nghiệp về cách thoát nạn.
Khi xảy ra sự cố cháy nổ tại các công trình là nhà trung cư, nhà cao tầng.
Với những cư dân ở đô thị, nhất thiết phải biết cách thoát nạn.
Khi có cháy xảy ra ở nhà cao tầng.
Khi cháy xảy ra, phải tìm ra lối thoát nạn theo đèn hoặc thông báo chỉ dẫn.
Nếu phải băng qua lửa hoặc khói, dùng mặt nạ phòng độc hoặc chăn, áo.
Khăn nhúng ướt rồi trùm lên đầu và mặt.
Khi di chuyển, cần cúi khom và men theo tường.
Khi mở cửa, cần kiểm tra nhiệt độ cánh cửa, tránh để lửa tạt vào người.
Nếu nhiệt độ quá cao.
Phải tìm lối thoát khác.
Nếu không có lối thoát, hãy ra ban công, cửa sổ, ra hiệu.
Hoặc gọi điện cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 114.
Có thể dùng đồ vải nối lại hoặc thang dây để leo xuống đất.
Nhưng không được nhảy từ tầng quá cao xuống đất.
Nếu không có hướng dẫn của lực lượng cứu hộ.
An toàn của quý vị là hạnh phúc của chúng tôi.
Vâng, hạnh phúc của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chính là sự an toàn của mỗi người dân.
Và đến đây.
Thời lượng phát sóng của chương trình Alo 114 tuần này cũng đã hết.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.